Sau khi khai thác thử nghiệm thành công tuyến du lịch khám phá hang Sơn Đoòng, hang động lớn nhất thế giới, bằng phương án vượt qua bức tường Việt Nam trong hang Sơn Đoòng.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình đã cho phép công ty Oxalis chính thức khai thác tour đi xuyên hang Sơn Đoòng từ năm 2018 với thời gian là 4 ngày 3 đêm.